Trên biển đêm nay và ngày mai, vùng gió mạnh sẽ tập trung chủ yếu ở phần phía đông bắc của Biển Đông.
Với cường độ mạnh tới cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, đi kèm với những con sóng cao trên 3 mét khiến biển động mạnh.
Điều này sẽ gây nguy hiểm cho các hoạt động của tàu thuyền.
Còn đối với vùng biển ở hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, tầm nhìn xa đều trên 10 km, có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ ở đây sẽ lần lượt là 23 đến 28 độ và 25 đến 30 độ.
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết.